Để nắm bắt tình hình thực tế, chuẩn bị cho buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Kiên Giang về chủ trương xây dựng mô hình đặc khu kinh tế Phú Quốc.
Chiều ngày 13 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của chính phủ và lãnh đạo tỉnh Kiên Giang đã có buổi làm việc với tập đoàn Sun Group.
Một trong những nhà đầu tư có các dự án du lịch lớn nhất tại đảo Ngọc Phú Quốc, hòn đảo đẹp lớn nhất Việt Nam, nổi tiếng thế giới với những bờ biển dài tuyệt đẹp và hệ sinh thái hoang sơ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng với việc đầu tư dự án có số vốn lớn, bài bản và hệ thống, Sun Group đã đóng góp vào việc giải quyết nhiều công ăn việc làm.
Phát triển kinh tế xã hội địa phương, đồng thời cho ra đời các thương hiệu du lịch nổi tiếng, góp phần xây dựng thương hiệu du lịch Việt Nam.
Thủ tướng gợi ý tập đoàn Sun Group cùng các doanh nghiệp, nhà đầu tư cần đưa ra những sản phẩm du lịch độc đáo, có thương hiệu nổi trội, có sự ủng hộ của cộng đồng người dân, thúc đẩy phát triển du lịch.
Thủ tướng đánh giá cao lãnh đạo huyện đảo Phú Quốc, lãnh đạo tỉnh Kiên Giang đã có cơ chế thu hút đầu tư các tập đoàn lớn đầu tư vào hạ tầng du lịch với nhiều thương hiệu du lịch nổi tiếng của Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chính phủ luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư triển khai các dự án đầu tư kinh doanh tại Việt Nam, nhất là trong lĩnh vực du lịch.
Chiều tối cùng ngày, Thủ tướng và đoàn công tác đã tới dâng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Phú Quốc, Kiên Giang.